Hiện nay tại thủ đô Hà Nội cũng như nhiều thành phố lớn khác trong cả nước.
Vấn đề ô nhiễm môi trường đang ở mức cảnh báo.
Ô nhiễm môi trường dẫn tới nước ở các con sông, hồ hay nước ngầm cũng bị ảnh hưởng.
Chính vì vậy mà nguồn nước sinh hoạt của hàng triệu người dân ở các đô thị lớn cũng bị ảnh hưởng theo.
Theo các chuyên gia, điều này là tất yếu trong quá trình đô thị hóa để có thể giải quyết được vấn đề này.
Cần thời gian và kinh phí lớn, nhưng quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân.
Nước sạch phục vụ sản xuất và sinh hoạt là nhu cầu thiết yếu của cuộc sống.
Tại các đô thị lớn, tập trung nhiều cơ quan, công sở, các khu công nghiệp và chế xuất.
Dân số đông, tốc độ đô thị hóa nhanh như thủ đô Hà Nội, nhu cầu về nước sinh hoạt lại càng lớn.
Điều này tạo áp lực đối với công tác cấp nước trên địa bàn.
Đòi hỏi các đơn vị không ngừng nỗ lực khai thác, vận hành hệ thống cấp nước, bảo đảm tình hình cấp nước ổn định.
Tuy nhiên, do ô nhiễm môi trường, nước thải sinh hoạt được thải trực tiếp ra sông hồ.
Nên nguồn nước sạch từ các hồ chứa càng ngày càng không bảo đảm.
Ô nhiễm môi trường cũng dẫn tới nguồn nước ngầm bị ảnh hưởng.
Hà Nội nằm trong một địa bàn có nguồn tài nguyên nước rất dồi dào vì Hà Nội có nhiều sông hồ.
Tôi cũng được biết ở Việt Nam và Hà Nội thì mọi người cũng có nhiều nỗ lực để cải thiện môi trường nước.
Ví dụ như là nạo vét Hồ Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, vấn đề lớn nhất, vấn đề từ nguồn nước thải.
Nguồn nước thải hiện nay tỷ lệ được xử lý mới 30.
Nên phải nỗ lực để xử lý được 70% lượng nước thải mà chưa được xử lý thì mới cải thiện được tình hình.
Để giải quyết vấn đề nguồn nước cung cấp cho các thành phố lớn.
Hiện nay, thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều chương trình, dự án nhằm từng bước hạn chế sử dụng nước ngầm.
Triển khai xây dựng, nâng công suất các nhà máy sử dụng nước mặt.
Nhà máy nước mặt sông Đà.
Nhà máy nước mặt sông Đuống.
Nhà máy nước mặt sông Hồng.
Xây dựng các trạm cấp nước nông thôn.
Xây dựng mạng lưới truyền dẫn cấp nước đồng bộ, khép kín.
Hoàn chỉnh hệ thống cấp nước cho các khu vực đô thị.
Hiện tại nước ngầm ở Hà Nội đang bị khai thác quá khả năng có thể cung cấp.
Nước mặt sẽ bảo đảm lâu dài.
Chất lượng thì có một số chỉ tiêu có thể ô nhiễm hơn nước ngầm.
Nhưng nước ngầm hiện nay có nguy cơ ô nhiễm arsen, mangan từ nguồn nước thải ngấm vào.
Sự ô nhiễm này là.
Xử lý được nhưng chi phí cao gấp nhiều lần giá thành nước sạch bán ra.
Theo các chuyên gia, vấn đề nguồn nước sạch cung cấp cho người dân là của các cơ quan quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, ý thức người dân trong cuộc sống hàng ngày với vấn đề ô nhiễm môi trường.
Việc sử dụng nước hay việc kiến nghị đề xuất với các cơ quan quản lý nhà nước mới là điều quan trọng nhất.
Để từ đó các cấp các ngành mới có chương trình, dự án triển khai các nguồn nước sạch phục vụ người dân.
Hiện trạng của Hà Nội mới chỉ có.
Lượng nước thải được xử lý, 70% chưa được xử lý nên đó là vấn đề cấp thiết nhất của Hà Nội.
Để giải quyết vấn đề đó, cần hoàn thiện hạ tầng thoát nước, xây dựng hệ thống xử lý nước thải.
Cần có sự hỗ trợ mạnh mẽ từ người dân.
Tôi phải nói với các bạn rằng là cái tiêu chuẩn mà về kỹ thuật nước ở Việt Nam chưa nhiều.
Nhưng mà đối với dự án này thì chúng tôi tuân thủ các cái tiêu chuẩn của châu Âu và của Mỹ, đặc biệt là cái tiêu chuẩn của Hiệp hội cấp nước Hoa Kỳ AWWA. Ngoài ra nữa là có những cái tiêu chuẩn chúng tôi phải áp dụng cái tiêu chuẩn của dầu khí. Tôi nói ví dụ như là kiểm soát cái chất lượng.

Với những mô hình như nhà máy nước mặt sông Đuống.
Thì người dân thủ đô sẽ sớm được sử dụng nguồn nước chất lượng, ổn định và an toàn.
Không những vậy, khi sử dụng nước mặt sẽ tránh được việc khai thác nước ngầm.
Tránh được sụt lún nền đất.